Mặc dù là địa phương còn gặp nhiều khó khăn, địa hình đồi núi bị chia cắt, tuy nhiên với sự vào cuộc tích cực của cấp ủy, chính quyền các cấp, sự nhiệt tình của hơn 1.000 điều tra viên.
Tỉnh Lào Cai đã trở thành địa phương đầu tiên của cả nước hoàn thành việc thu thập thông tin điều tra dân số, sớm hơn so với kế hoạch đã đề ra.
Tỉnh Lào Cai hiện có 176 hộ thuộc 1.788 địa bàn, trong đó có 37 địa bàn đặc thù.
Là một tỉnh miền núi, biên giới có địa hình hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn, nên Lào Cai đã tập trung cao độ cho công tác tuyên truyền và nhận được sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Bên cạnh đó, các địa phương đã thực hiện cuộc tổng điều tra với hình thức hết sức linh hoạt, đặc biệt ưu tiên sử dụng điều tra viên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính vì vậy đã tạo được sự tin tưởng, giúp bà con dễ hiểu hơn đối với các câu hỏi trên phiếu điều tra.
Được biết, kết quả sơ bộ của cuộc tổng điều tra sẽ được công bố vào tháng 7 năm 2019.